Hôm qua ngày 10 tháng 6, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai phối hợp với công an biên phòng huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc giải cứu thành công 3 nạn nhân bị lừa bán sang Trung Quốc trở về đoàn tụ với gia đình.
Sau khi đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai nhận được đơn trình báo về việc có 3 công dân bị đối tượng Hoàng Thị È, tên gọi khác là Ún, chú tỉnh Lai Châu, hiện đang ở Trung Quốc đưa sang làm gái mại dâm.
Đơn vị đã phối hợp với lực lượng công an biên phòng huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc tiến hành xác minh và vận động đối tượng Hoàng Thị È ra đầu thú.
Tại đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai, đối tượng đã tự thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ba nạn nhân bị đối tượng lừa gạt và giam giữ đều trú tại huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, làm rõ.